Trong tuần vừa qua, giá hồ tiêu cũng được ghi nhận duy trì ổn định ở Tây Nguyên và miền Nam.
Theo ghi nhận trên thị trường giá nông sản trong nước, giá tiêu dao động trong khoảng 47.500 đến 50.000 đồng một kg.
Như vậy, trong tuần vừa qua, giá tiêu giữ ổn định tại hầu hết các địa phương, tăng giảm trong khoảng 500 đồng một kg ở Gia Lai, Đồng Nai.
Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp nông sản trong giai đoạn khó khăn do Covid-19.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết sẽ giảm cước vận tải cho.
Hàng hóa nông sản.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ giảm từ 10 đến 15% cước vận tải cho hàng hóa nông sản từ khu vực phía Nam.
Vận chuyển ra tiêu thụ tại miền Bắc bằng toa xe G, giảm 25% giá cước phổ thông nguyên toa nếu vận chuyển bằng container nguyên đoàn từ 17 đến 20 xe.
Ngoài ra còn có một số chính sách ưu đãi với những đối tác có khối lượng vận chuyển hàng tháng lớn và thường xuyên.
Bộ Công Thương vừa ban hành thông tư 22 quy định về điều kiện, trình tự ngừng.
Giảm mức cung cấp điện, theo đó khi ngừng giảm mức cung cấp điện, bên bán điện phải thông báo trước cho bên mua điện.
Trường hợp ngừng, giảm mức cung cấp điện không khẩn cấp, bên bán điện phải thông báo cho bên mua điện biết trước thời điểm ngừng.
Giảm mức cung cấp điện ít nhất 5 ngày. Khi xảy ra các trường hợp phải ngừng, giảm mức cung cấp điện khẩn cấp.
Bên bán điện cũng phải thông báo cho bên mua điện theo hình thức đã được hai bên thỏa thuận trong hợp đồng mua bán điện trong thời hạn 24 giờ.
Từ thời điểm thực hiện ngừng, giảm mức cung cấp điện khẩn cấp.
Khi bên mua điện có các hành vi trộm cắp điện thì bên bán điện ngừng cấp điện ngay.
Sau khi biên bản vi phạm hành chính được lập, đặc biệt chỉ cấp điện lại khi bên vi phạm đã khắc phục hậu quả.
Thanh toán đầy đủ tiền điện, tiền lãi của khoản tiền điện chậm trả nếu có.
Thông tư này có hiệu lực từ ngày 30 tháng 10 năm 2015.
Giá trị đồng euro đang tăng với tốc độ nhanh nhất 10 năm có thể tác động đến lạm phát.
Cũng như sự phục hồi chung của kinh tế EU.
Theo tính toán của CNBC, kể từ tháng 5 đến nay, đồng euro đã tăng giá tới 10%.
Kéo theo tỷ giá trung bình giữa bán và mua lên quanh ngưỡng 1,19 đô la Mỹ một euro.
Giới phân tích cho rằng đồng euro càng mạnh, hiệu ứng thiểu phát càng lớn do hàng hóa nước ngoài có giá thấp hơn.
Hiện khu vực đồng euro đã rơi vào tình trạng giảm phát lần đầu tiên trong 4 năm, giá tiêu dùng tháng 8 suy giảm 0,2.
Bộ Xây dựng sẽ thí điểm cấp phép xây dựng trực tuyến cho nhà ở riêng lẻ, sau đó xây dựng hệ thống tập trung triển khai toàn quốc.
Bộ Xây dựng đã khảo sát tại Hà Nội, sắp tới sẽ đến thành phố Hồ Chí Minh và đang tái cấu trúc quy trình cấp giấy phép xây dựng mức độ 4.
Dịch vụ này sẽ được tích hợp cung cấp lên cổng dịch vụ công quốc gia để bảo đảm triển khai toàn quốc trên cơ sở.
Đã có kết nối với hệ thống một cửa điện tử cấp tỉnh của các địa phương trên cả nước và dự kiến vận hành vào tháng 11 tới.
thủ tướng chính phủ vừa quyết định điều chỉnh kế hoạch đầu tư trung hạn vốn ngân sách trung ương giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Điều chỉnh kế hoạch đầu tư vốn ngân sách trung ương năm 2018 và 2019 đã được kéo dài sang năm 2020.
Cụ thể, điều chỉnh giảm hơn 670.000 tỷ đồng kế hoạch đầu tư trung hạn vốn ngân sách trung ương giai đoạn 2021.
Của các dự án đã được giao kế hoạch đầu tư trung hạn.
Điều chỉnh tăng trên 528.
Tỷ đồng kế hoạch đầu tư trung hạn vốn ngân sách trung ương cho các dự án trong nội bộ của bộ, cơ quan trung ương và địa phương, đồng thời điều chỉnh 680.000 tỷ đồng.
Kế hoạch đầu tư vốn ngân sách trung ương năm 2018 và 2019 đã được kéo dài sang năm 2020 cho các dự án trong nội bộ của bộ, cơ quan trung ương và địa phương.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.